Thời điểm này bắt đầu bước vào mùa mưa, bãi rác Đa Phước tại thành phố Hồ Chí Minh lại bị cư dân khu vực chung quanh khiếu nại vì bốc mùi hôi thối và ô nhiễm môi trường sống.
Tình trạng này đã kéo dài trong nhiều năm, gây bức xúc dư luận và buộc chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh phải có những biện pháp xử lý mạnh tay.
Trước kiến nghị của nhân dân, ngày 9 tháng 6, Tổng cục Môi trường đã xử phạt đơn vị môi trường tại bãi rác Đa Phước, thành phố Hồ Chí Minh hơn 1,5 tỷ đồng.
Vì năm vi phạm trong vận hành như không xây lắp công trình bảo vệ môi trường theo quy định, không thu gom lưu giữ nước rỉ rác.
Tại các hồ chứa nước rỉ rác tập trung theo cam kết, xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 1,5 đến dưới 3 lần.
Không chỉ bị phạt tiền, công ty Việt Nam Water Solution, đơn vị quản lý bãi rác Đa Phước.
Còn phải báo cáo về Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm và Tổng cục Môi trường kế hoạch khắc phục trước ngày 30 tháng 6 để kiểm tra giám sát.
Việc hoàn thành khắc phục các hậu.
Quả vi phạm phải được báo cáo trước ngày 31 tháng 8.
Trước đó ngày 5 tháng 6, người dân khu vực Nam Sài Gòn, quận 7 đã gửi đơn kiến nghị đến đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm sớm giải quyết tình trạng hôi thối này.